Trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, đồng chí Đặng Quốc Khánh, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Cử tri huyện Bắc Mê đã có nhiều kiến nghị Trung ương quan tâm đầu tư xây kè chống sạt lở dọc bờ sông Gâm, khu vực thị trấn Yên Phú, xây dựng mới Bệnh viện Đa khoa huyện Bắc Mê.
Kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải nâng cấp mở rộng mặt đường quốc lộ 34 và quốc lộ 280 đi qua địa bàn huyện, đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường kiểm tra xử lý tình trạng ô nhiễm tại các mỏ khai thác khoáng sản trên địa bàn huyện Bắc Mê, gây bức xúc trong nhân dân thời gian qua.
Một số cử tri kiến nghị Quốc hội điều chỉnh nâng mức trợ cấp xã hội áp dụng đối với học sinh sinh viên ở vùng sâu vùng xa.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Đặng Quốc Khánh trực tiếp giải đáp, làm rõ thêm từng ý kiến các nhóm vấn đề của cử tri, đồng thời có ý kiến với Quốc hội để sớm tháo gỡ trong thời gian tới.
Đồng chí cũng thông tin thêm một số điểm mới sát thực tiễn, phát huy được hiệu quả sử dụng đất của Luật Đất đai năm 2024, tặng quà cho 45 hộ nghèo, hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó.